Xuất hiện vào chiều tối nay ở khu vực Bắc Bộ. Mưa sau chuỗi ngày nắng nóng rất dễ kèm theo các hiện tượng như gió giật mạnh, sấm sét và thậm chí là cả mưa đá. Người dân tại vùng núi Trung du Bắc Bộ cần đề phòng.